Về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước tính đến 6 giờ ngày 16 tháng 11.
Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Như vậy là tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.281 ca.
Trong tổng số 1.281 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 1.103 ca.
Số ca còn đang điều trị là 143 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe.
Là 15.549 người.